Là địa phương có đội tàu thuyền đánh bắt xa bờ lớn, nhưng tỉnh Quảng Ngãi lại thiếu hạ tầng nghề cá.
Đặc biệt là nơi neo đậu tránh chú bão. Tình trạng thiếu nơi neo đậu tàu thuyền mùa mưa lũ ở Quảng Ngãi.
Kéo dài đã nhiều năm qua nhưng vẫn chưa có biện pháp giải quyết cho bà con ngư dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi.
Trong những ngày mưa bão, cảng neo trú tàu thuyền Tịnh Hòa có gần 400 tàu của ngư dân cập bến.
Trong số này chỉ có hơn 1/3 tàu thuyền là của bà con địa phương.
Còn lại phần lớn là của các ngư dân các huyện ven biển tỉnh Quảng Ngãi.
2 năm trở lại đây, số tàu thuyền vào cảng neo đậu ngày càng nhiều vì các cửa biển ở tỉnh Quảng Ngãi bị bồi lấp nặng.
Mỗi đợt mưa lũ, ngư dân lại cập bến chen trúc tìm nơi tránh trú an toàn cho tàu thuyền của mình.
Cảng đồ nó cũng chặt, số anh em nào vô trước thì đậu được ở trong, còn số anh em nào mà vô trễ thì đậu ở ngoài thì rất là nguy hiểm. Khi bão gió rồi nước lũ rồi nó xuống thì ở ngoài sông thì rất là nguy hiểm. Quảng Ngãi hiện có hơn 5.000 tàu thuyền, trong đó hơn 60% tàu có công suất lớn đánh bắt xa bờ.
Cùng với đó, nhiều cảng cá, nơi neo trú ở các cửa biển, cửa sông, vùng ven biển hình thành để thuận tiện cho ngư dân cập bến.
Thế nhưng nhiều năm nay, tại các bến neo đậu, số tàu thuyền neo đậu ngày càng tăng lên.
Nhiều cảng cá có sức chứa gấp đôi số tàu thuyền so với năng lực lưu trú của các cảng như Sa Kỳ, Tịnh Hòa, Nghĩa An.
Không chỉ có tàu của ngư dân trong tỉnh Quảng Ngãi, nhiều tàu cá ở các tỉnh miền Trung cũng cập bến buôn bán, tránh trú trong mùa mưa bão.
Khiến cho các cảng không có nơi neo đậu và gây mất an toàn.
Nhiều tàu thuyền phải neo trú tạm ở các bến sông, luồng lạch trong cảng cá.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ và đập, bức neo tàu thuyền khi sóng gió lớn là khó tránh khỏi.
Rất mong đề nghị các cấp, các ngành cấp trên tạo điều kiện và xây dựng cái khu neo đậu trú bão tàu thuyền.
Thì hiện giờ là thì mùa đông sắp đến rồi, mà tàu thì thuyền rất lớn, mà hiện giờ bà con không có neo, có nơi để neo trú bão được.
Quảng Ngãi là tỉnh có thế mạnh phát triển kinh tế biển với lực lượng tàu thuyền đông, truyền thống đánh bắt khai thác ngư trường xa bờ.
Thế mạnh này không thể phát huy khi mà nỗi lo mất an toàn cho tính mạng, tài sản của ngư dân.
Ngay ven bờ mỗi khi mùa mưa bão đến và việc đầu tư mở rộng hạ tầng nghề cá, đặc biệt là cảng neo đậu.
Tránh trú an toàn cho ngư dân phải được các cấp, các ngành của Trung ương ưu tiên hàng đầu cho những vùng thường xuyên có bão, lũ như Quảng Ngãi.